Tại thành phố Kon Tum, chương trình tổng kết 10 năm cuộc vận động Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam đã được tổ chức thành công tốt đẹp.
Trong 10 năm qua, tỉnh Kon Tum đã vận động được 250 lượt doanh nghiệp tham gia, tổ chức 20 phiên chợ với 790 điểm bán hàng lưu động.
Tại các xã, thị trấn, vùng sâu, vùng xa thuộc 9 huyện với tổng doanh thu đạt trên 11,740 tỷ đồng, thu hút khoảng 164.000 lượt khách hàng tham gia mua sắm.
Để cuộc vận động trong thời gian tới đạt kết quả cao hơn, Ban chỉ đạo cuộc vận động đã đề ra 8 nhiệm vụ và giải pháp trọng tâm.
Trong đó chú trọng tăng cường công tác tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng nhằm nâng cao nhận thức.
Trách nhiệm của cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân, các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế, tạo ra sự đồng thuận hưởng ứng thực hiện cuộc vận động.